Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 25 tháng 1, Công an huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai đang phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ xảy ra tại nhà một người phụ nữ.
Sinh năm 1979, trú tại tổ 2 thị trấn Chư Tì, huyện Đắc Cơ, khiến hai người tử vong.
Theo đó vào khoảng 3 giờ 30 phút cùng ngày, người dân trong khu vực nghe tiếng nổ lớn phát ra từ nhà người dân tại địa chỉ trên.
Tại hiện trường đã phát hiện có hai người đã tử vong nên trình báo công an.
Bước đầu cơ quan công an xác định danh tính hai thi thể là nữ chủ nhà và Đỗ Đức Anh sinh năm 1980, trú tại tổ 3 thị trấn Chư Ti.
Đối tượng Đỗ Đức Anh là người đang bị công an huyện Đức Cơ truy bắt vì hành vi nổ súng bắn trọng thương cha ruột vào chiều ngày 22 tháng 1.
Khi bỏ trốn, Đỗ Đức Anh mang theo khẩu súng loại bắn đạn chùm là hung khí bắn trọng thương cha ruột.
Đối tượng này đã có hai tiền án về tội cối gây thương tích và chế tạo, tàng trữ sử dụng trái phép vật liệu nổ, mới ra tù từ tháng 9 năm 2020.
Được biết, nữ chủ nhà sống độc thân, có mối quan hệ tình cảm với Đỗ Đức Anh khoảng hơn một năm nay.
Thông tin mới nhất về vụ việc chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.